Đường Hoa Cần Thơ năm 2020 chính thức phục vụ người dân vui Tết từ ngày 21 tháng 1 đến ngày 29 tháng 1.
Tức từ 27 tháng Chạp đến mùng 5 Tết Nguyên đán Xuân Canh Tý.
Với chủ đề Xuân Hy vọng, với niềm tin và hy vọng trong năm mới.
Thủ phủ miền Tây Nam Bộ sẽ tiếp tục đổi mới phát triển, vững bước trên đường hướng tới tương lai.
Khoảng 70.000 giỏ hoa từ các làng hoa nổi tiếng ở đồng bằng sông Cửu Long như làng hoa Sa Đéc.
Làng hoa Phó Thọ Bà Bộ đã được quy tụ về đây.
Điểm hấp dẫn của đường hoa năm nay là hầu hết các mô hình đều được thiết kế động.
Đặc biệt, ý tưởng mô hình về biển đảo quê hương năm nay cũng không làm theo cách của những năm trước.
Mà được trang trí hoàn toàn bằng sinh vật biển như tôm, cá, bong bóng nước.
Bên cạnh đó, mô hình chuột linh vật của Tết Nguyên đán năm nay sẽ được thiết kế vui nhộn.
Với ý tưởng chuột hiện đại và chuột truyền thống.
Thường niên cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, không chỉ riêng người dân thành phố Cần Thơ.
mà các tỉnh lân cận trong khu vực, ai nấy cũng đều háo hức.
Mong ngóng được du xuân trên tuyến đường hoa nghệ thuật lớn nhất miền Tây.